Chiều ngày 31 tháng 10 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đã có buổi làm việc với đại diện nhóm 6 ngân hàng phát triển về các vướng mắc liên quan đến dự án có nguồn vốn ODA tại Việt Nam do ông Eric Siwick, Giám đốc quốc gia của Ngân hàng Phát triển châu Á tại Việt Nam làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Dương Quốc Anh bày tỏ cảm ơn sự hỗ trợ của 6 ngân hàng trong thời gian qua và khẳng định nguồn vốn ODA hỗ trợ cho Việt Nam đã được sử dụng một cách hiệu quả nhất, mang lại nhiều kết quả đáng ghi nhận trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đại diện cho 6 ngân hàng phát triển, ngài Eric Stewart cho biết nguồn vốn của 6 ngân hàng đóng góp trong vốn ODA chiếm hơn 80% và phía 6 ngân hàng muốn tập trung vào vấn đề tháo gỡ những vướng mắc liên quan đến hỗ trợ nguồn vốn ODA.

đại diện cho sáu ngân hàng phát triển ngài eric stewart cho biết nguồn vốn của sáu ngân hàng muốn tập trung vào vấn đề tháo gỡ những vướng mắc liên quan đến dự án có nguồn vốn oda